Các đơn vị tiếp cận cứu nạn chữa cháy trong ngôi nhà, phát hiện 4 người tử vong do ngạt khói, gồm 2 người lớn và 2 trẻ em.
Ngôi nhà xảy ra hỏa hoạn có quy mô cao 3 tầng và tum thang, diện tích khoảng 20 m hai một tầng.
Tầng 1 kinh doanh bán hoa tươi, từ tầng 2 trở lên sử dụng để ở.
Trong nhà có cầu thang bộ để hở, tầng 3 có cửa kính mở trực tiếp ra mặt tiền.
Tầng tum có lối thoát khẩn cấp ra ban công phía trước, có thể thoát được qua nhà bên cạnh.
Lãnh đạo quận Hoàn Kiếm và lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo triển khai ngay các phương án khắc phục hậu quả, chăm lo hỗ trợ nạn nhân.
Hiện các lực lượng đang điều tra làm rõ nguyên nhân cháy.
Liên quan đến vụ cháy nghiêm trọng này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã giao Giám đốc Công an thành phố chủ trì phối hợp với Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Và các đơn vị có liên quan tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân, xử lý theo quy định của pháp luật nếu có.
Giao Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm và các đơn vị có liên quan.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần gia đình người bị nạn theo quy định.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng giao giám đốc các đơn vị Sở Y tế, Công an thành phố, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, đảm bảo vệ sinh môi trường tại khu vực xảy ra vụ cháy.
Báo cáo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo những vấn đề vượt thẩm quyền theo quy định.
Lại có thêm nạn nhân của hoạt động tự chế pháo, đó là hai học sinh tại Lâm Đồng.
Bệnh viện 2 Lâm Đồng cho biết đã tiếp nhận hai em học sinh trong tình trạng bị thương nặng.
Hai em cùng 14 tuổi là học sinh lớp 9 tại một trường trung học cơ sở trên địa bàn xã Hòa Bắc, huyện Di Linh.
Nhập viện trong tình trạng sốc đa chấn thương.
Một em bị nhiều vết thương khắp cơ thể, trong đó có vết thương tại ngực, bụng.
Bác sĩ chẩn đoán thủng khí quản, thủng phổi và tràn máu màng phổi.
Sau khi được cấp cứu, các y bác sĩ bệnh viện Hai Lâm Đồng đã nỗ lực phẫu thuật đặt nội khí quản để em này thở máy.
Em còn lại cũng bị đa chấn thương với hàng chục vết thương, trong đó có vết thương bụng kín, vỡ gan, thủng ruột.
Sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng xã Hòa Bắc và huyện Di Linh đã có mặt khám nghiệm hiện trường phục vụ công tác điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Dù đã bị xử phạt nhiều lần nhưng một số cơ sở nha khoa thẩm mỹ ở Quảng Ngãi vẫn lén lút hoạt động trái phép.
Không đủ có bằng cấp, năng lực với thiết bị tạm bợ nhưng với nhiều chiêu trò, các cơ sở này vẫn thu hút được lượng lớn khách hàng cả tin tìm đến.
Nằm ngay trục đường chính ở thị trấn Châu Ổ, huyện Bình Sơn.
Cơ sở nha khoa thẩm mỹ Number One được tổ chức hoành tráng, thu hút nhiều người chú ý.
Tuy nhiên tại đây phát hiện ông Lê Văn Bổng là chủ cơ sở tự đứng ra khám thẩm mỹ nha khoa, mặc dù cơ sở không có giấy phép hoạt động theo quy định. Em sai là chỗ là chưa có giấy phép hoạt động.
Còn tại cơ sở nha khoa thẩm mỹ Việt Hàn ở xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, hoạt động rầm rộ thời gian qua.
Tuy nhiên qua kiểm tra, cơ sở không xuất trình được giấy tờ cho phép.

tuy nhiên qua kiểm tra cơ sở không xuất trình được diễn ra